Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 2,1 triệu ca COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Và số F tăng nặng giảm mạnh chỉ còn hơn 2.200 ca điều trị.
Và kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam có hơn 2,3 triệu ca mắc COVID-19.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là hơn 181 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 80 triệu liều và tiêm mũi 2 là hơn 74 triệu liều.
Tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là hơn 28 triệu liều.
Hơn 80.000 bệnh nhân ra viện về quê đón Tết cùng gia đình.
Các cơ sở y tế đã đỡ đẻ mổ đẻ thành công, đón hơn 5.100 trẻ chào đời.
Và cho xuất viện hơn 80.000 người điều trị khỏi về nhà ăn Tết.